Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Đêm nay 15 tháng 6 và ngày mai 16 tháng 6, ở khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa và mưa to.
Vào 15 h 30 phút ngày 15 tháng 6, một rãnh áp thấp có trục quanh khu vực vùng núi Bắc Bộ có khả năng gây mưa với lượng mưa phổ biến ở 20 đến 50 mm trên 24 giờ.
có nơi trên 100 mm trên 24 giờ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai, ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Thủ đô Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
thủ đô hà nội chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi gió giật mạnh